Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona COVID-19 gây ra.
Thủ tướng vừa có công điện hỏa tốc về việc tháo gỡ khó khăn cho hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng tại văn bản số 808 ngày 5 tháng 2 năm 2000.
Bộ Y tế cần khẩn trương chủ trì thống nhất với các bộ Giao thông Vận tải, Tài chính, Công thương.
Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới và cơ quan liên quan xây dựng quy trình kiểm dịch y tế.
Vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh của phương tiện và người điều khiển phương tiện.
Để áp dụng tại các cảng biển, cảng hàng không và cửa khẩu biên giới đường bộ, đường sắt trên nguyên tắc tạo thuận lợi.
Đẩy nhanh hoạt động thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu, đồng thời bảo đảm yêu cầu công tác phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới chủ trì phối hợp với các bộ Y tế, Tài chính, Giao thông vận tải, Công thương.
Và cơ quan liên quan trao đổi làm việc với các địa phương biên giới phía bạn để thống nhất triển khai thực hiện các quy trình nêu trên.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng đồng ý với đề nghị của Bộ Công Thương về việc tiếp tục hoạt động xuất nhập khẩu.
Vận chuyển hàng hóa qua cửa khẩu Tân Thanh và Cốc Nam Lạng Sơn và lối mở km 3+4 phường Hải Yên.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh theo quy định của pháp luật, trên nguyên tắc bảo đảm kiểm soát chặt chẽ nghiêm ngặt.
Về phòng chống dịch bệnh đối với người điều khiển và phương tiện vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu.
Thủ tướng cũng giao các bộ Y tế, Công thương và cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Hướng dẫn các địa phương đơn vị triển khai cụ thể.
Giao Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới trao đổi làm việc thống nhất với các địa phương biên giới phía bạn.
Và tổ chức triển khai thực hiện, chịu trách nhiệm trước Thủ tướng về việc bảo đảm các yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh.